Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng phối hợp với hàng trăm người dân đang tiếp tục chữa cháy rừng tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cho biết lực lượng chức năng đang huy động hàng trăm người chữa cháy rừng tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương.
Vụ cháy rừng nói trên được phát hiện từ lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua, 30 tháng 4, tại rừng thông và keo ở khu vực xã Thanh Khai.
Ngay sau khi phát hiện ra vụ cháy thì lực lượng chức năng huyện Thanh Chương đã huy động lực lượng đến để dập lửa.
Đến tối ngày hôm qua, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên đến 5 giờ sáng ngày hôm nay thì ngọn lửa bất ngờ bùng phát trở lại.
Do trời nắng nóng và gió thổi mạnh nên ngọn lửa cháy rất mạnh.
Huyện Thanh Trương đang huy động hàng trăm người đến để dập tắt đám cháy.
Tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, ngày hôm qua, do ngọn lửa lan từ đám cháy rừng tại xã Thanh Khai, khu vực rừng xã Nam Thái và thị trấn Nam Đàn đã cháy lớn.
Đến 19 h tối ngày hôm qua, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên sau đó ngọn lửa vẫn âm ỉ cho đến 3 giờ dạng sáng ngày hôm nay mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, ngọn lửa đã thiêu rụi khoảng 8,5 hectare rừng của xã Nam Thái và thị trấn Nam Đàn.
Tuy nhiên, khu vực này những năm trước đây đã từng xảy ra cháy.
Cho nên rừng cây gỗ lớn không còn, chủ yếu là cháy cây bổi, lau, thực bì.